Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Bình Dương cho biết lực lượng chức năng vừa dập tắt.
Một vụ cháy kiosk giày dép, quần áo tại khu vực gần chợ đêm.
Thuộc phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên xảy ra trong đêm ngày hôm qua.
Khoảng 22 h 30 phút ngày 4 tháng 8, ngọn lửa bùng phát tại kiosk bán giày dép.
Quần áo của bà Nguyễn Thị Phúc ở khu vực chợ đêm.
Một số người dân sử dụng phương tiện tại chỗ để dập lửa nhưng bất thành.
Do kiosk chứa nhiều vật liệu dễ cháy như quần áo, giày dép.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã điều động 6 phương tiện chuyên dụng.
Và gần 40 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Do kiosk bán quần áo, giày dép có nhiều vật liệu dễ cháy, lửa bốc nhanh, khói đen nghi ngút.
Lực lượng cứu hỏa khẩn trương triển khai phương án chữa cháy, ngăn không để cháy lan.
Đến khoảng giờ ngày 5 tháng 8, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã thiêu dụi kiosk với diện tích hơn 150 m hai.
Ba đối tượng vận chuyển 30 kg ma túy tổng hợp cùng với vũ khí quân dụng.
Vừa bị phát hiện và bắt quả tang tại ga Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Các đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy.
Từ Lào vào Việt Nam qua địa bàn tỉnh Quảng Trị để đi thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ gồm 30 kg ma túy tổng hợp.
Một khẩu súng K59, 24 viên đạn, hai dao nhọn.
Đây là chuyên án lớn về phối hợp giữa lực lượng.
Trong đánh bắt đối tượng ma túy có vũ khí nóng.
Hiện các lực lượng chức năng đang điều tra mở rộng.
Tiếp tục truy bắt đối tượng có liên quan.
Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với các đơn vị liên quan.
Phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Mang theo vũ khí nóng.
Đối tượng Kha Văn Phong, chú tại huyện Kỳ Sơn bị bắt quả tang.
Tại khu vực bản Na, xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn.
Tăng vật cơ quan công an thu giữ gồm 2.600 viên ma túy tổng hợp.
Một khẩu súng, 18 viên đạn, trong đó có một viên đã lên nòng.
Kha Văn Phong là đối tượng nghiện ma túy nặng.
Từng có hai tiền án về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ra tù năm hai nghìn mười.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sông Công.
Tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với bốn đối tượng về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7, Công an phường Bách Quang, thành phố Sông Công.
Nhận được tin báo tại khu vực tổ dân phố Làng Mới, phường Bách Quang.
Xảy ra vụ cướp tài sản.
Bốn đối tượng đi trên hai xe mô tô mang theo dao chặn đánh người đi đường.
Và cướp một xe mô tô nhãn hiệu Honda Way.
Sau khi nhận được thông tin, công an thành phố Sông Công đã phối hợp.
Với công an các đơn vị địa phương tiến hành xác minh truy xét.
Đến ngày 29 tháng 7, lực lượng chức năng đã làm rõ và bắt giữ được 4 đối tượng.
Thực hiện hành vi cướp tài sản là Đào Đức Mạnh, Hà Thế Sơn, Hà Trọng Chiến.
Và Nguyễn Văn Hào. Các đối tượng trú tại thành phố Phổ Yên và huyện Phú Bình.
Sáu đối tượng chủ yếu là nữ giới vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Khi đang đánh bạc tại khu đất trống trên địa bàn ấp An Thới.
Xã Tân An Thạnh, huyện Bình Tân.
Vào chiều ngày 4 tháng 8.
Tăng vật tại hiện trường gồm 4 bộ bài 52 lá và hơn 1 triệu đồng.
Hơn 21 triệu đồng.
Qua kiểm tra, lực lượng đã tạm giữ thêm gần 31 triệu đồng trên người các đối tượng.
Tổng số tiền tạm giữ là gần 52 triệu đồng cùng 7 chiếc điện thoại di động.
Và ba chiếc xe mô tô.
Hiện công an huyện Bình Tân đang làm việc với các đối tượng.
Và những người có liên quan để xử lý theo quy định.
tăng vật tại hiện trường gồm bốn bộ bài năm mươi hai lá và hơn một triệu đồng
Chiều nay, lễ viếng ba liệt sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy mới bắt đầu.
Thế nhưng từ rất sớm, rất đông người dân đã có mặt tại khu vực.
Trước cửa nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, thành phố Hà Nội.
Từng đoàn người lặng lẽ nối dài hướng về phía nhà tang lễ.
Trong sự tiếc thương ba người chiến sĩ đã anh dũng hy sinh giữa thời bình.
Những người thân, người đồng chí.
Người bạn và hàng xóm láng giềng của ba chiến sĩ.
Là những người có mặt sớm nhất ở sảnh chờ và viếng.
Những đoàn người cứ tiếp nối nhau trong sự tiếc thương vô hạn.
Trọng cảm ơn đồng chí Bộ trưởng và xin kính mời đại huân chương chiến công hạng nhất cho đại diện ba gia đình liệt sĩ. Xin trân trọng chi đoàn. Không bao giờ.

cho đại diện ba gia đình thiệt sĩ
không bao giờ có gì bù đắp được

không có gì so sánh được
Vật chất lẫn cái nguồn khác.
Và hỗ trợ.
Bởi vì người là quý nhất.
Thì người đã ra đi rồi.
Để lại đằng sau là mẹ già.
Và con còn nhỏ.
Vợ còn trẻ.
Cái công tác này của đồng chí Quân.
Là công tác rất là nặng nề.
Trong thời bình.
Thì cái công tác.
Phòng cháy chữa cháy là rất cần thiết.
Nên là đồng chí đã.
Hy sinh trong thời bình.
Là một sự thất rất lớn.
Đối với gia đình.
Cũng như trong xã hội.
Khu dân cư chúng tôi.
Thì nghe tin đồng chí Quân mất.
Thì rất là đau buồn.
Hai là gia đình.
Mất đi một người thân.
Mất đi người bố.
Nên là chúng tôi.
Tổ dân phố.
Cũng như là.
Cụm dân cư.
Cho những gia đình.
Đến đây để.
Tiễn biệt đồng chí.
Về nơi an nghỉ.
Lặng lẽ vào viếng.
Niềm tiếc thương vô bờ.
Với ba chiến sĩ.
Đã vì nhân dân.
Mà ngã xuống.
Ngay trong thời bình.
Những ngày qua.
Dõi theo những dòng tin.
Về vụ cháy quán karaoke.
Ở phường Quan Hoa.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Ai trong chúng ta.
Cũng cảm thấy.
Xúc động nghẹn ngào.
Khâm phục sự hy sinh.
Của ba chiến sĩ công an.
Người dân.
Đã được cứu sống.
Ba đồng chí cán bộ chiến sĩ.
Đã hy sinh.
Khi làm nhiệm vụ.
Sự hy sinh của các anh.
Đã để lại nỗi đau.
Cho bạn bè.
Để lại nỗi mất mát.
Cho đồng đội.
Sau vụ cháy quán karaoke.
Trên phố Quan Hoa.
Trụ sở đội cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Vẫn chìm trong yên lặng.
Phòng làm việc của đội trưởng.
Thượng tá Đặng Anh Quân.
Giờ chỉ còn lại.
Sự trống trải.
Xảy ra một sự việc như vậy.
Bây giờ đến.
Không còn gặp anh nữa.
Không gặp em nữa.
Thì thật sự là.
Phải nói rất là thương xót.
Những ngày qua thì.
Không chỉ riêng mình tôi đâu.
Và các anh em ở trong toàn đơn vị.
Thì ra là.
Ăn thì cũng không được ngon.
Mà ngủ thì cũng không được yên.
Bởi vì sao?
Tại vì mâm cơm thì thiếu đi.
Người đồng chí đồng đội.
Cũng như là ba người anh em của chúng tôi.
Ngày 1 tháng 8.
Vừa xong bữa cơm trưa.
Chưa kịp nghỉ.
Anh Quân và đồng đội.
Lại tiếp tục lên đường làm nhiệm vụ.
Như bao lần khác.
Nhưng lần này.
Ba người chiến sĩ.
Đã không trở về.
Chưa thể tin được là.
Mình mất đi đồng chí đồng đội.
Mới hôm qua thật sự là anh em.
Còn đi chữa cháy.
Vẫn còn ngồi ăn cơm.
Này cũng không ấy được.
Cậu sinh viên gánh rau qua đường.
Giúp bà cụ.
Trong clip 4 năm trước.
Việt luôn sẵn sàng giúp đỡ mọi người.
Chiến sĩ 19 tuổi.
Và nụ cười hiền.
Của đội trưởng Quân.
Đã xảy ra quá nhanh.
Giờ đã trở thành.
Ba đồng chí đó thì đều là.
Hòa đồng, vui vẻ.
Anh Quân là tiểu đội trưởng.
Đội trưởng thì nhiệt huyết.
Và luôn luôn.
Quan tâm đến các anh em.
Giúp đỡ, nhắc nhở trong mọi công việc.
Còn anh Việt thì là.
Một người sống hòa đồng.
Lúc nào cũng cười.
Phúc thì là.
Anh em cùng thân với nhau.
Lúc nào cũng.
Có cái gì cũng chia sẻ với nhau.
Cố nén đau thương.
Đồng đội các anh phải tiếp tục.
Ứng trực tại đơn vị.
Họ chỉ có thể tiễn biệt.
Người chỉ huy.
Đã hy sinh.
Bằng cách này.
Hành trình vì bình yên của nhân dân.
Sẽ được đồng đội của.
Các anh.
Cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Sẽ luôn luôn nhớ về anh em.
Luôn luôn coi như là.
Anh em vẫn.
Cùng với chúng tôi.
Trong mọi công tác.
Và chúng tôi sẽ cố gắng.
Là phát huy.
Làm thật tốt.
Các công tác, các nhiệm vụ.
Có rất nhiều lựa chọn.
Trong cuộc đời.
Các anh đã chọn.
Sự dấn thân.
Vào hiểm nguy.
Nhưng cũng đầy vinh quang.
Đã trở thành người hùng.
Trong lòng nhân dân.
Và đồng đội.
Không có công ăn việc làm.
Để có tiền tiêu xài.
Và sử dụng ma túy.
Nguyễn Anh Tuấn đã mua bán ma túy.
Công an tỉnh Bắc Giang.
Vừa bắt giữ Nguyễn Anh Tuấn.
Sinh năm 1982.
trú tại xã Cẩm Sơn.
Thành phố Thái Nguyên.
Về hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là.
Bốn bánh heroin.
Điện thoại di động.
Một xe ô tô.
Và một số tăng vật khác.
Có liên quan.
Đấu tranh ban đầu, đối tượng khai nhận.
Do trước đây.
Có thời gian làm thuê.
Ở khu vực Tây Bắc.
Tuấn Anh đã quen.
Và móc nối với một đối tượng.
Sơn La.
Trước khi bị bắt một tuần.
Đối tượng lên Sơn La.
Mua 4 bánh heroin.
Với giá 150 triệu đồng một bánh.
Và mang về huyện Việt Yên.
Tỉnh Bắc Giang.
Để bán với giá 185 triệu đồng một bánh.
Khi đang trên đường đi giao hàng.
Thì bị phát hiện bắt giữ.